Thưa quý vị, một vụ cháy thương tâm đã xảy ra vào sáng nay ngày 24 tháng 12 tại thị trấn Thổ Tăng, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc, làm 3 người tử vong.
Cụ thể vào khoảng 3 giờ 52 phút ngày 24 tháng 12, tại hộ gia đình ông Thân Văn Lợi sinh năm 1967 ở tổ dân phố Nam Cường, thị trấn Thổ Tang, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc xảy ra cháy. Chỉ đạo anh em xử lý thông tin cho bệnh nhân. Ở chỗ
Ngay sau khi nhận được tin, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã xuất phương tiện cùng 30 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai chữa cháy.
Hiện trường vụ cháy là ngôi nhà ba tầng. Điểm xuất phát cháy bước đầu xác định ở khu vực tầng một.
Thời điểm xảy ra cháy, ông Thân Văn Lợi cùng con trai là anh Thân Văn Nghị, sinh năm 1994, đã chạy thoát ra ngoài và hô hoán người dân xung quanh chữa cháy.
Tuy nhiên, khi lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tiếp tục chữa cháy và di chuyển lên các tầng trên của ngôi nhà, đã phát hiện ba người là vợ và con anh Nghị đã tử vong, gồm chị Nguyễn Thị Thanh Hoa sinh năm 1997, cháu Thân Hoàng Vũ sinh năm 2017 và cháu Thân Khả Nhi sinh năm 2020.
Đến 4 giờ 38 phút cùng ngày, đám cháy được khống chế và dập tắt hoàn toàn. Được biết, gia đình ông Lợi kinh doanh các mặt hàng giấy ăn và đồ nhựa gia dụng. Ngôi nhà xảy ra cháy là điểm trung chuyển các mặt hàng.
Lúc cháy, vợ ông Lợi là bà Nguyễn Thị Kim đi lấy hàng không ngủ ở nhà. Hiện nguyên nhân vụ cháy và thiệt hại về tài sản, cơ quan chức năng vẫn đang thống kê.
Vào tối ngày 23 tháng 12, lực lượng chức năng quận 6 tp Hcm cho biết đang làm rõ nguyên nhân vụ cháy lớn ở đường số 23 phường 11.
Thông tin ban đầu vào hơn 20 giờ cùng ngày, người dân sống trên đường số 23 nghe nhiều tiếng nổ lớn.
Lúc này người dân chạy đến thì thấy cục nóng máy lạnh phía sau một tòa.
Nhà bốc cháy ngùn ngụt nên báo lực lượng chức năng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 6 đã điều động xe và cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Khoảng 30 phút sau, ngọn lửa được dập tắt.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam 7 đối tượng.
Trú tại xã Yai Giêng, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hai hành vi giết người và cố ý gây thương tích.
Trong nhóm này, đối tượng tên Trường 19 tuổi bị khởi tố về tội giết người.
Đồng bọn của Trường bị khởi tố về hành vi cố ý gây thương tích và được cho tại ngoại, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Theo điều tra ban đầu, đêm ngày 7 tháng 12 năm 2022, nhóm của Trường đi nhậu về xảy ra mâu thuẫn đánh nhau với một nhóm thanh niên khác.
Sau khi đánh nhau, nhóm của Trường về gọi thêm đồng bọn và mang theo dao, cây gậy, gạch đá đi tìm nhóm thanh niên kia để đánh trả thù.
Khi đến đoạn đường ở Buôn Con Quang, xã Yayâng thì nhóm.
Trường bắt gặp Chan Tv 22 tuổi, Thanh 25 tuổi và Saon 23 tuổi, trú cùng xã.
Mặc dù không liên quan đến việc đánh nhau trước đó nhưng giữa hai bên đã lời qua tiếng lại dẫn đến xô xát đánh nhau.
Trong lúc hỗn chiến, nhóm của Trường đã cầm hung khí đánh và chém nhiều phát vào đầu Thanh, Chan TV và Saon gây thương tích nặng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Âu Thiên Vũ sinh năm 1998, trú tại xã Phước Hậu, huyện Long Hồ để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào khoảng 9 h 30 phút ngày 15 tháng 12, Vũ đem theo một con dao và điều khiển xe mô tô đến khu vực thành phố Vĩnh Long để tìm người cướp tài sản.
Khi đến khu vực khóm 4 phường 3 thì phát hiện một người phụ nữ sinh năm 2006 đang ở nhà một mình.
Nên Vũ đã dừng xe và đi thẳng vào nhà dùng dao kề cổ và yêu cầu người phụ nữ trên đưa điện thoại.
Di động đang cầm trên tay.
Tuy nhiên do điện thoại có cài mật khẩu không mở được nên Vũ đã trả lại điện thoại và yêu cầu nạn nhân đưa tiền.
Sau khi được nạn nhân đưa 3 triệu đồng, Vũ ra xe bỏ chạy.
Sau đó, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Vĩnh Long đã xác định Vũ là đối tượng thực hiện hành vi cướp tài sản nên mời về cơ quan làm việc.
Thưa quý vị, mới đây Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An vừa tiến hành điều tra và làm rõ khởi tố 5 đối tượng về hành vi gian lận.
Trong kinh doanh bảo hiểm, trục lợi hơn 1,1 tỷ đồng.
Năm đối tượng đều làm việc tại các phòng khám nổi tiếng trên địa bàn huyện Diễn Châu và thành phố Vinh.
Nhận thấy quá trình chi trả quyền lợi bảo hiểm cho các khách hàng bị gãy xương khá dễ dàng.
Nên đã nảy sinh ý định làm giả hồ sơ bệnh án để trục lợi.
Với mỗi hồ sơ bệnh án bị gãy xương sẽ được công ty bảo hiểm chi trả từ 30 cho đến 150 triệu đồng.
Khi không có người bệnh thực tế, các đối tượng móc nối với một số cán bộ công tác tại cơ sở y tế.
Có chức năng chụp X quang để chỉnh sửa hình ảnh phim, ký vào các tài liệu khống.
Bước đầu cơ quan công an xác định các đối tượng đã lập giả 15 bộ hồ sơ bệnh án.
Thực hiện 22 yêu cầu chi trả quyền lợi bảo hiểm đối với công ty trách nhiệm hiệu hạn Manulife Việt Nam.
Với tổng số tiền đã được chi trả là hơn 1,1 tỷ đồng.
Mở rộng điều tra vụ án đưa và nhận hối lộ xảy ra tại Ủy ban nhân dân quận Cẩm Lệ.
Thành phố Đà Nẵng vào cuối năm 2022.
Vào ngày 22 tháng 12, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Đà Nẵng đã tiến hành khởi tố.
Bổ sung tội danh tham ô tài sản đối với bị can Phan Văn Tiến, chuyên viên phòng quản lý đô thị.
Quận Cẩm Lệ và khởi tố bắt tạm giam Hoàng Ngọc Tiến, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Tổng giám đốc công ty cổ phần Andes về tội tham mô tài sản.
Trong quá trình thi công gói thầu duy tu nạo vét các tuyến mương cống thoát nước trên địa bàn.
Quận Cẩm Lệ năm 2021, Phan Văn Tiến được phân công đại diện chủ đầu tư thực hiện nghiệm thu.
Các tuyến đường nạo vét.
Vào cuối năm 2021, Tiến biết công ty Andes không thực hiện nhiệm vụ, nhưng khi nhà thầu thi công.
Lập hồ sơ nghiệm thu, quyết toán tiền thi công thì Tiến vẫn hướng dẫn nhà thầu mang đến cho.
Hoàng Ngọc Tiến ký xác nhận.
Tháng 1 năm 2022, sau khi nhận thanh toán tiền, Hoàng Ngọc Tiến đã rút ra đưa lại cho Võ Thành Quý.
Trưởng phòng quản lý đô thị 70% số tiền nhận được là khoảng 137 triệu đồng và Quý tiêu xài hết số tiền này.
Thưa quý vị, một cơ sở sửa chữa xe mô tô có biểu hiện độ chế lớn nhất ở thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị tổ công tác đặc biệt của Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an tp Biên Hòa triệt phá.
Chủ tiệm sửa xe này là Nguyễn Đăng Khoa, sinh năm 1994.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện 4 thợ sửa xe đang thực hiện các công đoạn lắp ráp.
Bảo dưỡng, thay thế phụ tùng, sửa chữa xe mô tô cho khách hàng.
Qua kiểm tra thực tế phát hiện có tổng cộng 14 xe mô tô, trong đó có một số xe đã tháo rã, đang sửa chữa, có dấu hiệu độ chế.
Ngoài ra, chủ tiệm sửa xe này còn trang bị một phòng cách âm rộng khoảng 10 m2 để phục vụ việc kiểm tra tốc độ phương tiện.
Chung thì khách mà đem đồ lại thì nói chung mình chỉ gắng mình lấy tiền công thôi.
Sau khi lập biên bản ghi nhận sự việc, tổ công tác của công an tỉnh đã bàn giao toàn bộ phương tiện nói trên cho công an thành phố Biên Hòa.
Để tiếp tục xác minh làm rõ, xử lý theo quy định.
Chỉ trong vòng hơn một tháng vừa qua, các tổ đặc biệt của Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Phát hiện, lập hồ sơ xử lý 3 cơ sở sửa chữa xe mô tô quy mô lớn có dấu hiệu độ chế, tạm giữ hơn 30 phương tiện xe mô tô để tiếp tục điều tra xác minh.
Qua cái công tác kiểm tra sơ bộ thì chúng tôi.
Thấy là có cái dấu hiệu mà nhất là tập trung vào các cái phương tiện nó có mang biển số các tỉnh ngoài.
Các tỉnh ngoài lân cận giáp ranh với lại địa bàn Đồng Nai cũng như là những tỉnh ở vùng sâu vùng xa ở Bạc Liêu, Cà Mau, Sóc Trăng.
Đều có phương tiện để đưa đến đây để mà độ chế.
Cho nên về tính chất và quy mô hoạt động của cái chủ cơ sở này là rộng hơn và mang tính nó quy mô nó cao hơn là những cơ sở kiểm tra trước.
Việc triệt phá các lò độ xe mô tô trái phép trên địa bàn tỉnh.
Trong thời gian qua của lực lượng công an tỉnh Đồng Nai đã góp phần ngăn chặn số thanh thiếu niên có ý định sử dụng xe mô tô đua xe trái phép.
Cũng như sử dụng phương tiện để thực hiện hành vi cướp giật tài sản trên tuyến giao thông, góp phần đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương.
Đây cũng là một trong những nội dung trọng tâm của Công an tỉnh Đồng Nai trong thực hiện cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông trong dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Còn vào sáng.
Nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Nguyễn Văn Nghĩa.
Sinh năm 1994, trú tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang về tội giết người.
Theo cáo trạng, trước đó bà Lê Thị Mỹ Lệ sinh năm 1969 đến nhà bà Hồ Thị Trúc Linh sinh năm 1974.
Để nói chuyện với hai mẹ con bà Linh liên quan đến tiền chơi hụi dẫn đến cự cãi đánh nhau thì được mọi người can ngăn.
Khoảng một tiếng sau, Nguyễn Văn Nghĩa là.
Con ruột của bà Lệ biết được sự việc liền đi mua 1 lít xăng rồi điều khiển xe mô tô đến nhà bà Linh.
Lúc này, bà Linh đang đứng trước nhà với Đào, Ly và Nhân, con ruột và con rể bà Linh.
Nghĩa đi đến tạt xăng vào người bà Linh, trúng vào chân Đào, Ly, Nhân rồi dùng quẹt ga châm lửa đốt.
Khi thấy lửa trên người bà Linh bốc cháy, Nghĩa bỏ chạy khỏi hiện trường.
Người dân phát hiện đến dập lửa, đưa bà Linh đi cấp cứu điều trị nhưng bà Linh tử vong sau đó.
Còn Ly, Đào và Nhân bị thương nhẹ. Sau khi gây án, Nghĩa đã bỏ trốn khỏi địa phương. 3 ngày sau, Nghĩa đến.
Công an thành phố Long Xuyên đầu thú. Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Nghĩa tử hình về tội giết người, đồng thời buộc bị cáo có trách nhiệm bồi thường cho gia đình bị hại số tiền 187 triệu đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Cà Mau vừa thực hiện quyết định bắt tạm giam và khám xét nơi ở đối với Võ Văn Thủy, sinh năm 1975, về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ vụ án.
Từ năm 2021 đến năm 2022, Võ Văn Thủy cấu kết với một cán bộ công chức thuộc xã Khánh Bình, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau, giả chữ ký của lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Khánh Bình để làm hợp đồng ủy quyền giả cho Võ Văn Thủy được toàn quyền chuyển nhượng, thế chấp quyền sử dụng đất.
Thủy đã sử dụng hợp đồng ủy quyền giả để thực hiện giao dịch chuyển nhượng, thế chấp quyền sử dụng đất, chiếm đoạt của một số người khác tổng số tiền 2 tỷ 800 triệu đồng.
Do ham chơi, đua đòi, thiếu tiền tiêu xài, nhóm 4 đối tượng ở thành phố Hải Dương, huyện Gia Lộc và huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương đã cùng nhau thực hiện hai vụ cướp tài sản của người đi đường.
Mặc dù các đối tượng trong vụ việc tuổi đời còn rất trẻ, chưa từng có tiền án tiền sự, có đối tượng còn đang theo học cấp 2, thế nhưng đã có phương thức thủ đoạn thực hiện hành vi vô cùng manh động liều lĩnh.
Tuy nhiên, sau khi thực hiện hành vi cướp tài sản thì các đối tượng trong nhóm đã bị công an huyện Bình Giang điều tra làm rõ và bắt giữ.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Lê Công Cường sinh năm 2009, Nguyễn Thị Diễm Quỳnh sinh năm 2005, Nguyễn Minh Thành sinh năm 2008 và Nguyễn Tú Anh sinh năm 2000.
bảy, trong đó Cường là đối tượng cầm đầu chủ mưu.
Vào chiều ngày 4 tháng 12, nhóm bốn đối tượng trên đã cùng nhau bàn bạc lên kế hoạch đi cướp xe máy và xe đạp điện của người đi đường.
Khi đi nhóm có mang theo vỏ chai bia thủy tinh, phân công Thành là người điều khiển phương tiện.
Vào khoảng 19 giờ cùng ngày, khi đi sang địa bàn xã Quang Khải, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương, nhóm này đã dùng hung khí mang theo uy hiếp và cướp hai chiếc điện thoại di động cùng tiền của hai người đi đường.
Đến khoảng 21 giờ 15 phút cùng ngày, khi đến địa phận thôn Bá Đông, xã Bình Minh, huyện Bình Giang, nhóm này tiếp tục dùng vũ lực và vỏ chai bia đe dọa, khống chế, cướp xe máy điện của hai người đi đường, rồi tẩu thoát.
Xe máy điện cướp được các đối tượng đem sang địa bàn thị trấn Gia Lộc, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương, bán được với giá 2.600.000 đồng.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Bình Giang đã làm rõ và bắt giữ được các đối tượng.
Sau khi cướp được thì bọn cháu rủ cả nhóm là đi ăn uống, xong rồi đi nghỉ ngơi đó.
Và sáng hôm sau thì cháu có bảo với Thành và Quỳnh là hai người đi bán xe đi ạ, để mục đích là có tiền cháu tiêu xài ạ.
Sang huyện Bình Giang thì có gặp hai nam thanh niên và Cường có bỏ cháu đuổi theo hai nam thanh niên và Cường giả vờ làm quen.
Xong Cường và cháu đi lên một đoạn thì ép hai nam thanh niên vào núp xuống.
Cường và Tu Anh xuống xe cầm chai bia giơ vào mặt nam thanh niên lái xe.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do cần tiền tiêu xài cá nhân nên cả nhóm đã cùng bàn bạc thống nhất đi cướp tài sản rồi đem bán lấy tiền để ăn chơi tiêu xài cá nhân.
Bản thân các đối tượng chưa từng có tiền án tiền sự.
Trước khi bị bắt, Cường vẫn đang theo học tại một trường trung học cơ sở trên địa bàn huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Các đối tượng còn lại có trường hợp tự bỏ học, có trường hợp do ý thức học tập kém nên đã bị các nhà trường cho thôi học.
Qua vụ việc trên, chúng tôi muốn khuyến cáo đến gia đình, nhà trường, các ban ngành đoàn thể cần phối hợp chặt chẽ trong công tác quản lý giáo dục con em.
Để tránh nguy cơ các cháu phạm tội và các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam đối với các đối tượng trong vụ án về tội cướp tài sản, đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra.
Tại xã Vĩnh Trạch Đông, thành phố Bạc Liêu, 12 đối tượng tham gia lắc bầu cua ăn thua bằng tiền cùng với nhiều tăng vật có liên quan.
Vừa bị lực lượng công an bắt quả tang thu giữ.
Cụ thể, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu tiến hành bắt quả tang 12 đối tượng đang tụ tập đánh bạc dưới hình thức lắc bầu cua.
Tại nhà riêng của đối tượng Huỳnh Thị Diền, sinh năm 1981.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 85 bộ bầu cua cá cọp, 120 hạt lắc bầu cua, 7 bộ bài tây, 11 điện thoại di động.
Số tiền trên 120 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an điều tra xử lý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối tượng Đặng Văn Bảo.
Tuổi, quê tỉnh Nghệ An để điều tra về hành vi sản xuất và buôn bán pháo nổ trái phép.
Trước đó, Công an huyện Long Thành bắt quả tang Bảo đang có hành vi buôn bán pháo nổ tại địa bàn ấp 5 xã An Phước.
Thu giữ một bao tải, một thùng các tông bên trong chứa 41 bịch ni lông, mỗi bịch chứa 50 viên pháo.
Qua đấu tranh bước đầu, Bảo khai nhận mang số pháo trên.
Đi bán cho một đối tượng chưa rõ lai lịch với giá 14 triệu đồng thì bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ.
Khám xét nơi ở của Bảo, cơ quan công an thu giữ thêm 650 viên pháo, 16 cuộn dây cháy chậm, 200 gam thuốc nổ, 2 kg vỏ pháo.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường Công an tỉnh Nghệ An vừa chủ trì.
Phối hợp với công an thị xã Cửa Lò bắt giữ một vụ vận chuyển trái phép động vật hoang dã với số lượng lớn.
Trước đó, tại địa bàn phường Nghi Hương, thị xã Cửa Lò, lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ hai xe ô tô vận chuyển trái phép động vật hoang dã.
Tại thời điểm kiểm tra, hai đối tượng điều khiển phương tiện không xuất trình được giấy tờ, thủ tục chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số động vật nói trên.
Cơ quan công an đã tạm giữ tăng vật gồm hai xe ô tô, 1.818 cá thể động vật hoang dã các loại là rùa, rắn, chăn, vẹt.
Trong đó có một số loài động vật thuộc phụ lục 1, danh mục các loài động vật thực vật hoang dã.
Lục Công ước về buôn bán quốc tế các loài động vật thực vật hoang dã nguy cấp.